Với việc lương tối thiểu vùng năm 2020 tăng thêm từ 150 đến 240.000 đồng một tháng so với mức áp dụng năm 2019.
Mức đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc tối thiểu của người lao động và đơn vị sử dụng lao động cũng tăng theo.
Theo Nghị định 90/2019 của Chính phủ, mức lương tối thiểu vùng mới áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 nên mức đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc cũng theo đó điều chỉnh tăng.
Cụ thể, vùng 1, mức đóng bảo hiểm xã hội của người lao động là 353.600 đồng một tháng, của chủ sử dụng lao động là 751.400 đồng một tháng.
Vùng 2, người lao động đóng 313.600 đồng, chủ sử dụng lao động đóng 666.400 đồng.
Vùng 3, người lao động đóng 274.400 đồng, chủ sử dụng lao động đóng 583.100 đồng.
Vùng 4, người lao động đóng 245.600 đồng, chủ sử dụng lao động đóng 521.900 đồng.
Khoản phụ cấp bổ sung khác, trợ cấp, tiền thưởng do doanh nghiệp quy định thì thực hiện theo thỏa thuận trong hợp đồng lao động, thỏa ước lao động tập thể hoặc trong các quy chế của doanh nghiệp.